Bắt đầu từ năm học này, Hà Nội sẽ triển khai dự án sữa học đường dành cho học sinh mầm non và tiểu học.
Nhằm cải thiện tình trạng dinh dưỡng, góp phần nâng cao tầm vóc trẻ đến năm 2020.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thời gian qua đã có nhiều địa phương phải tạm dừng đề án sữa học đường.
Vì xảy ra những sự cố khiến cho nhiều phụ huynh còn nhiều băn khoăn trước quyết định có cho con tham gia hay không.
Đề án thực hiện chương trình sữa học đường nhằm cải thiện tình trạng dinh dưỡng.
Góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em mẫu giáo và học sinh tiểu học trên địa bàn thành phố Hà Nội giai đoạn hai nghìn.
Tuy nhiên, điều phụ huynh băn khoăn là việc đăng ký nhưng không hề biết hãng sữa là gì.
Liệu có xảy ra tình trạng ngộ độc như nhiều địa phương trong thời gian vừa qua khi triển khai sữa học đường hay không? Sữa thì bây giờ có rất là nhiều loại nhưng mà sợ nhất là bị ngộ độc. Đấy thì cái mong muốn nhất đấy là cái chất lượng sữa đảm bảo. Nếu mà nhà trường mà có áp dụng thì nên sử dụng một hãng sữa có uy tín, chất lượng và có thương hiệu. Còn nếu mà không thì để gia đình tự lo về vấn đề sữa cho các cháu cũng được. Chúng tôi không nghĩ vì là giá.
đề án thực hiện chương trình sữa học đường nhằm cải thiện tình trạng dinh dưỡng
góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em mẫu giáo và học sinh tiểu học trên địa bàn thành phố hà nội giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi

đề án thực hiện chương trình sữa học đường nhằm cải thiện tình trạng dinh dưỡng
góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em mẫu giáo và học sinh tiểu học trên địa bàn thành phố hà nội giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi

đề án thực hiện chương trình sữa học đường nhằm cải thiện tình trạng dinh dưỡng